Mở cửa hoạt động khi đang bị yêu cầu tạm dừng do không đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy.
Quán Ruby Club 18 ở đường Gom An Định, khu 6, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác 151 công an tỉnh Hải Dương phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ phát hiện xử lý.
Cơ quan công an cũng phát hiện có 12 người tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy ngay tại quán.
Bất ngờ kiểm tra quán, cơ quan công an phát hiện có 94 người đang có mặt.
Lực lượng công an bắt quả tang Trần Thái Hoàng, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, tàng trữ trái phép 1,535 gam ketamin.
Trần Thái Hoàng là DJ nổi tiếng được quán Ruby Club 18 thuê đến biểu diễn.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ tổng cộng hơn 5,3 gam ma túy tại sàn nhà và bậc cầu thang trong quán.
Hai bình khí cười N2O và các vỏ bóng bay để bán cho khách có nhu cầu sử dụng tại quán.
Tiến hành xét nghiệm có 11 trên 94 người dương tính với chất ma túy.
Quán Ruby Club 18 hoạt động khi.
Không đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước khi bị lực lượng chức năng kiểm tra vào đêm ngày 22 tháng 4.
Quán đã bị phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thái Hoàng.
Và tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý hành vi vi phạm của những người có liên quan.